Nhiều hung khí nguy hiểm vừa bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Thanh Đức phát hiện khi kiểm tra một nhà trọ trong chiều ngày hôm qua 30 tháng 4.
Thời điểm trên, khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra phòng trọ của chị Trần Thị Dù ở xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện một túi màu đỏ bên trong có chứa 5 con dao tự chế có chiều dài từ 10 đến 100 cm.
Hai còng số 8, 4 cây súng, 14 viên đạn và 3 túi ni lông, bên trong có chứa hóa chất và chất nhựa trắng.
Bước đầu chị Dù khai nhận vào khoảng 20 giờ ngày 27 tháng 4, có một nam thanh niên lạ mặt đem vào gửi tại phòng trọ rồi bỏ đi.
Đến nay chưa quay lại lấy, chị không mở ra kiểm tra nên không biết bên trong túi có chứa hung khí.
Hiện số hung khí trên đã được công an xã Thanh Đức niêm phong, thu giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Ngày 30 tháng 4, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Toàn quốc xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 12 người, bị thương 9 người.
So với cùng kỳ năm ngoái, tăng 5 vụ, giảm 1 người chết, giảm 2 người bị thương. Đường sắt, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 7.793 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ra quyết định xử phạt gần 12,6 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe.
Bằng chứng chỉ chuyên môn 883 trường hợp, tạm giữ 102 ô tô, 1.108 mô tô và 15 phương tiện khác.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông xử lý 7.655 trường hợp, ra quyết định xử phạt 12,3 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 874 trường hợp, tạm giữ 102 ô tô, 1.108 mô tô và 11 phương tiện khác.
Hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý đã ghi nhận 72 trường hợp vi phạm.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng gỗ rán thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Nam.
Có địa chỉ tại thôn Yên Viên, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 11 xe chữa cháy.
Cùng hơn 80 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy là xưởng gỗ rán của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Nam.
Với quy mô một tầng với kết cấu khung thép mái tôn.
Tốc độ đám cháy lây lan rất nhanh do các nguyên liệu dễ bắt lửa.
Khoảng một tiếng sau, đám cháy cơ bản được khống chế, không có thiệt hại về người.
Không lan sang nhà dân và các khu vực lân cận.
Hiện tại lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vẫn đang nỗ lực triển khai.
Tổ chức chữa cháy trong khu vực đám cháy đã được khoanh vùng.
Thưa quý vị, mới chỉ đầu hè, tuy nhiên trên phạm vi cả nước đã có không ít trường hợp đuối nước thương tâm xảy ra.
Mà chủ yếu là thanh thiếu niên bị đuối nước ở các khu du lịch hay là bãi tắm.
Đánh giá về thực trạng này, các cơ quan chức năng cho rằng đa phần là do ý thức, nhận thức.
Và việc thiếu kỹ năng sơ cứu ban đầu, trong khi người bị nạn chỉ có khoảng 10 phút.
Trước khi não bị tổn thương do thiếu oxy dẫn đến tử vong.
Hiện nay thì đã bắt đầu bước vào mùa du lịch của năm 2024.
Những cái địa điểm khu nghỉ dưỡng hay những khu du lịch như thế này sẽ là nơi tập trung rất là đông đảo du khách.
Đến đây để tham quan, nghỉ dưỡng và vui chơi. Và với cái thời tiết là khá là nóng nực như hiện nay thì những cái địa điểm như là hồ bơi này hay là những cái bãi sông ven sông.
Như thế kia, những nơi thoáng mát sẽ là nơi tập trung rất là đông du khách đến để vui chơi, thăm và tham quan.
Tuy nhiên thì chính những cái điểm như thế này là những cái điểm mà tiềm ẩn cái nguy cơ về tai nạn đuối nước rất là cao.
Sau hơn 2 năm dừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhân viên của những khu du lịch.
Khu nghỉ dưỡng đa phần đều nghỉ việc hoặc những nhân viên đã từng được tập huấn.
Về các phương pháp xử lý tình huống sơ cứu đuối nước.
Thì sau một thời gian dài, các kỹ năng, kiến thức có phần bị rơi rụng.
Qua quá trình tạm dừng hoạt động do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì đến hiện tại thì đa phần các nhân viên đều là nhân viên mới.
Và mới được tiếp xúc với cái việc tập huấn về kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những người vận hành, những người lao động tại đây thì qua quá trình tập luyện.
Cũng ít khi được vận hành, sử dụng kỹ năng đấy vào cái việc sơ cấp cứu hàng ngày.
Trên thực tế thì ở cái khu vực này chúng tôi cũng đã làm những hệ thống bảo vệ để đảm bảo cho an toàn cho du khách.
Nhưng cũng có thể nó không tránh khỏi những trường hợp các cháu nhỏ vì tính hiếu động mà thì hay chạy nhảy.
Thế cho nên luôn luôn khi có du khách đến, đặc biệt là các đoàn có cháu nhỏ.
Chúng tôi luôn luôn cử lực lượng là thường xuyên đi cùng để giám sát.
Cái lực lượng cứu hộ thì mặc dù chúng tôi đã có, nhưng mà về trên thực tế thì cái kỹ năng để cứu hộ, cứu nạn thì cũng chưa thật là được đầy đủ.
Cho nên chúng tôi đã liên hệ với các cơ quan chức năng để mở lớp tập huấn cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến từng cơ sở, khu lưu trú, khu nghỉ dưỡng để hướng dẫn tập huấn các kỹ năng phòng ngừa tai nạn.
Trong đó, tập trung vào những chi tiết, đặc điểm thiếu sót của công tác phòng ngừa và xử lý tình huống của đặc thù từng địa điểm.
Giúp các cơ sở này kịp thời khắc phục trước thời gian đón khách.
Trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở trong công tác cứu nạn cứu hộ thì nó được nêu rất rõ và cụ thể hóa trong Nghị định 83 năm 2017 của Chính phủ.
Nhưng nghị định này chưa thật sự được người dân cũng như các chủ cơ sở quan tâm.
Mọi người chưa nhận thức rõ được là việc mà mình cần phải làm gì.
Hoặc là trách nhiệm của mình đến đâu.
Thường là cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ xuống nhắc nhở thì họ mới biết và mới thực hiện theo.
Còn họ chưa có sự chủ động mà chưa bám sát vào những nội dung mà công an huyện Phúc Thọ cũng như là cơ quan chức năng hướng dẫn.
Về công tác đảm bảo cứu nạn cứu hộ, phòng chống tai nạn tại cơ sở kinh doanh của mình.
Lực lượng chức năng cũng khuyên cáo hiện đã bắt đầu bước vào mùa nắng nóng.
Các địa điểm như hồ bơi, bãi sông, suối.
Sẽ là địa điểm thu hút rất đông thanh thiếu niên đến du lịch bơi lội.
Các bậc cha mẹ, phụ huynh các em cần chú ý đến các em nhỏ nhiều hơn, hướng dẫn và trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ để phòng.

chào mừng quý vị đến với bản tin một trăm mười ba online biên tập viên hồng nhung sẽ là người đồng hành cùng quý vị
Các đối tượng tạo ra các hội nhóm đăng tải thông tin quảng cáo, tổ chức họp trực tuyến để hướng dẫn.
cảm ơn chị bích liên và chị phương thảo
Tại địa bàn tỉnh Hải Dương, thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác. Trong thời gian.
chỉ là va chạm giao thông thông thường nhưng ba đối tượng đã nổi máu côn đồ dùng dao chém ba người trọng thương
Điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Còn tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cũng vừa triệt xóa nhiều đường dây, tụ điểm đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
ba đối tượng là nguyễn hồng thuận trần duy phong và nguyễn hải triều cùng quê tại tỉnh thừa thiên huế
chiều ngày hai mươi chín tháng bốn sau khi nhậu say thuận phong và triều rủ nhau đi hát karaoke
đến khoảng hai mươi giờ cùng ngày cả ba đi xe máy về phòng trọ
đến đường ngô quyền thì xe máy của triều va chạm với xe máy do anh trần minh thành điều khiển

bị bố mẹ ruột anh thành và anh nguyễn hữu duy đăng can ngăn các đối tượng đã rủng rào gây thương tích cho các nạn nhân
sau khi gây án ba đối tượng bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng công an truy đuổi và bắt giữ ngay trong đêm

cách lôi kéo người chơi để hưởng thức
các đối tượng phát triển hệ thống đa cấp tại địa bàn tỉnh hải dương tp hà nội và một số tỉnh thành khác
trong thời gian từ ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một đến ngày tám tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai tổng số tiền giao dịch đặt cửa của người tham gia đánh bạc trên sản visa
Đối tượng là một người đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và đối tượng đã đặt thời gian ra để.

đường dây đánh bạc này gồm ba cấp đại lý cầm đầu là đặng thị oanh ba mươi ba tuổi chú tại xã hưng đông tp vinh
cơ quan công an cũng tạm giữ tăng vật là mười năm triệu đồng tiền mặt tám điện thoại di động

chỉ trong năm ngày hai đối tượng đã gây ra sáu vụ cướp giật tài sản điều đáng chú ý là trong đó có một đối tượng chỉ mới mười bốn tuổi